Vào khoảng 8 giờ 15 phút ngày 25 tháng 4, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra một vụ cháy khiến nhiều người dân và bệnh nhân hoảng loạn.
Đám cháy đã kịp thời được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Theo những người có mặt tại hiện trường, đám cháy bắt đầu bốc lên từ phòng đắp parafin ở tầng 5 thuộc khoa phục hồi chức năng của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Vụ cháy đã làm hư hỏng toàn bộ trang thiết bị trong phòng, rất may không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Tuyên Quang đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai các biện pháp chữa cháy và phun nước dập lửa.
Đến 8 giờ 45 phút ngọn lửa đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Cán bộ y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đang khẩn trương khắc phục sự cố, vệ sinh khu vực đám cháy và các nơi bị ảnh hưởng để sớm đưa bệnh viện trở lại hoạt động bình thường.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang điều tra làm rõ.